Quốc hội Ukraine đã thông qua tất cả những dự luật cần thiết mà Liên minh châu Âu EU yêu cầu.
Mở đường cho quốc gia này bắt đầu quá trình đàm phán gia nhập EU.
Tháng 6 vừa qua, Ủy ban châu Âu EC đã cấp quy chế ứng cử viên gia nhập EU cho Ukraine.
Với điều kiện là Kiev thực hiện các bước lập pháp và chính sách theo khuyến nghị.
Trong số đó có yêu cầu ban hành luật về quy trình chọn các thẩm phán toàn hiến pháp.
Đẩy mạnh cuộc chiến chống tham nhũng, hợp lý hóa quy định về truyền thông.
Theo những tiêu chuẩn của EU và bảo vệ các nhóm dân tộc thiểu số.
Quyết định của EU được đánh giá là động thái thể hiện sự ủng hộ dành cho Kiev.
Trong bối cảnh Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Tuy nhiên, lộ trình để trở thành thành viên của EU dự kiến kéo dài, có thể mất đến 10 năm.
Các nhà lãnh đạo châu Âu cho rằng Ukraine và Moldova, quốc gia cũng được cấp quy chế ứng cử viên.
Cùng ngày 23 tháng 6 sẽ cần thực hiện nhiều bước đi hơn nữa trước khi chính thức gia nhập khối này.